Long An là cửa ngõ miền Tây tất cả các tỉnh ở khu vực đồng bằng sông Cửu Long muốn đi thành phố Hồ Chí Minh.
Hay các tỉnh miền Đông Nam Bộ đều phải qua Long An và ngược lại.
Mỗi khi vào dịp lễ Tết, trên các trục giao thông trọng điểm thường xảy ra ủn tắc giao thông.
Chính vì vậy, việc đầu tư kết cấu hạ tầng giao thông, đảm bảo an toàn giao thông.
Đang rất cần sự chung tay nỗ lực của Trung ương để kịp thời tháo gỡ khó khăn.
Trong việc đầu tư kết cấu hạ tầng tỉnh Long An.
Ngày 25 tháng 3, đoàn công tác của Bộ Giao thông Vận tải do Bộ trưởng Nguyễn Văn Thể làm trưởng đoàn.
Đã đến làm việc với lãnh đạo tỉnh Long An.
Để xứng tầm là tỉnh nằm ngay cửa ngõ miền Tây, là địa phương nằm trong vùng kinh tế trọng điểm phía Nam.
Trong thời gian tới, Long An rất cần Bộ Giao thông Vận tải, các bộ ngành trung ương.
Trợ lực nguồn vốn, các cơ chế chính sách để Long An đầu tư mới trục đường động lực Tiền Giang Long An.
Thành phố Hồ Chí Minh góp vốn đầu tư mở rộng quốc lộ N1, N2.
Quốc lộ 62, quốc lộ 50, đường vành đai 3 và 4 nối với thành phố Hồ Chí Minh.
Tại buổi làm việc, Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Văn Thể ghi nhận những đề xuất.
Kiến nghị của địa phương, đồng thời chỉ đạo các cục, vụ thuộc bộ, ban quản lý các công trình đường bộ.
Các đơn vị có liên quan xem xét tháo gỡ khó khăn để sớm giúp Long An đầu tư mở rộng các trục đường.
Để phục vụ cho quá trình phát triển kinh tế xã hội của địa phương.